Chiều nay tại Hà Nội, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2023 và triển khai công tác năm 2024.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Trong năm 2023, công tác tham mưu của Đảng bộ, đơn vị thực hiện một cách bài bản, có trọng tâm, trọng điểm, bám sát thực tế, có tính chiến lược và đạt chất lượng tốt hơn năm 2022.
Các mặt công tác được triển khai thực hiện đồng bộ hiệu quả, các chỉ tiêu công tác bộ giao đều hoàn thành, trong đó có nhiều nhiệm vụ đột xuất.
Đã tham mưu ban hành nhiều văn bản quan trọng có tính chiến lược về công tác chính trị tư tưởng trong công an nhân dân, tổ chức thực hiện có hiệu quả các mặt công tác chính trị, công tác quần chúng.
Đóng góp tích cực vào công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng vững mạnh về chính trị, tư tưởng, đạo đức, góp phần thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ đánh giá cao phương hướng nhiệm vụ mà Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị xác định.
Đồng thời đề nghị đơn vị cần tập trung thực hiện tốt một số nhiệm vụ trọng tâm, trong đó cần đổi mới nâng cao chất lượng công tác giáo dục, học tập tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Tham mưu hướng dẫn nâng cao chất lượng hiệu quả công tác giáo dục chính trị tư tưởng, giáo dục truyền thống, giáo dục đạo đức lối sống, thực hiện năm chủ động trong công tác tư tưởng.
Đó là chủ động nắm, quản lý, dự báo, định hướng và giải quyết tư tưởng cán bộ chiến sĩ, quan tâm phát hiện, bồi dưỡng, nhân rộng, tuyên truyền điển hình tiên tiến trong các phong trào thi đua.
Và đẩy mạnh tuyên truyền biểu dương gương người tốt việc tốt, xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Tiếp tục tham mưu lãnh đạo Bộ Công an tăng cường siết chặt kỷ luật kỷ cương, tác phong điều lệnh Công an nhân dân gắn với công tác quản lý cán bộ, bảo vệ chính trị nội bộ để chủ động phòng ngừa.
Phát hiện, xử lý sớm sai phạm của cán bộ chiến sĩ gắn với thực hiện nghiêm quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, nhất là người đứng đầu.
Tăng cường vai trò của các đoàn thể quần chúng trong công an nhân dân, đồng thời tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt, xung kích của đoàn viên, hội viên trong thực hiện nhiệm vụ chính trị, công tác dân vận.
Tích cực tham gia đóng góp xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đã trao các phần thưởng cao quý cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Hôm nay, Công an tỉnh Thái Bình tổ chức hội nghị tổng kết công tác công an và phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2023.
Triển khai nhiệm vụ công tác công an và phát động phong trào thi đua năm 2024.
Sự và chỉ đạo hội nghị có Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc biểu dương chúc mừng những thành tích Công an Thái Bình đạt được trong năm 2023.
Thời gian tới, bên cạnh những thành tích đã đạt được, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Thái Bình làm tốt vai trò thường trực đề án 06 các cấp.
Đơn giản hóa thủ tục hành chính để người dân không phải dùng nhiều giấy tờ, đi lại nhiều, làm tốt công tác phòng ngừa trong bảo đảm an ninh, an ninh trật tự, trật tự an toàn xã hội, phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Tiếp tục chú trọng công tác xây dựng Đảng, phát huy hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, chú trọng chỉ đạo thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.

Hôm nay, Công an tỉnh Hưng Yên long trọng tổ chức hội nghị triển khai công tác công an và phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2024.
Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, sự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Thực hiện phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2023, Công an tỉnh Hưng Yên đã hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, an ninh quốc gia được đảm bảo, trật tự an toàn xã hội được giữ vững, góp phần quan trọng trong phục vụ các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Các chỉ tiêu kế hoạch công tác năm 2023 đã cơ bản được hoàn thành, nhiều chỉ tiêu vượt kế hoạch.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận và đánh giá cao những kết quả nổi bật mà Công an tỉnh Hưng Yên đã đạt được trong năm 2023.
Đồng thời nhấn mạnh một số nội dung công tác trọng tâm trong thời gian tới.
Đồng chí yêu cầu Công an tỉnh Hưng Yên cần quán triệt triển khai nghiêm túc các chỉ thị, nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, của tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh về nhiệm vụ công tác công an năm 2024 một cách sâu rộng trong toàn lực lượng.
Tăng cường công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, trong đó tập trung thực hiện nghị quyết số 12 NQTVK ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Công an tỉnh Hưng Yên cần tiếp tục nâng cao chất lượng, hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trước mắt là thực hiện có hiệu quả đợt cao điểm ra quân tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
2024. Chiều nay tại Hà Nội, Cục Xây dựng Phong trào Bảo vệ An ninh Tổ quốc tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2023, triển khai nhiệm vụ công tác năm 2024.
Sự và chỉ đạo hội nghị có Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Với quyết tâm và sự nỗ lực, năm qua, Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc đã tham mưu xây dựng 3 đề án về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy.
Tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đồng thời, phối hợp với Bộ Tài chính ban hành thông tư quy định về quản lý sử dụng kinh phí xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cùng với đó, phối hợp hướng dẫn công an các địa phương xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Đơn vị cũng đã tổ chức thành công Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2023, thu hút sự quan tâm của cả hệ thống chính trị.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận và biểu dương những kết quả và thành tích mà Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc đã đạt được trong năm qua.
Trước tình hình thế giới và trong nước diễn biến phức tạp, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị.
Trong thời gian tới, đơn vị cần quán triệt thực hiện mục tiêu, yêu cầu nhiệm vụ trọng tâm của toàn lực lượng công an nhân dân năm 2024 mà nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương và chỉ thị của Bộ trưởng Bộ Công an đã đề ra tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 79.
Cùng với đó, làm tốt hơn nữa công tác dân vận, bám cơ sở tại các địa bàn trọng điểm để chủ động phòng ngừa, phát hiện sớm, giải quyết kịp thời, hiệu quả các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự, xây dựng, nhân rộng các mô hình hay, tiêu biểu trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, dân vận của lực lượng công an nhân dân.
Ngoài ra, nghiên cứu xây dựng văn bản hướng dẫn thi hành luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Chiều nay, Công an tỉnh Hà Nam tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2023, triển khai chương trình công tác năm 2024 và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì. Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an, dự và chỉ đạo hội nghị.
2023, Công an Hà Nam đã hoàn thành xuất sắc toàn diện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, phục vụ đắc lực sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của tỉnh, tỷ lệ điều tra khám phá cao.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến ghi nhận, chúc mừng những kết quả thành tích của Công an tỉnh Hà Nam đã đạt được trong năm 2023, đánh giá cao sự nghiêm khắc trong nhìn nhận, tự soi, tự sửa của Công an tỉnh Hà Nam.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến khẳng định, năm 2024 được xem là năm tăng tốc, bứt phá của Bộ Công an và công an các đơn vị địa phương trong thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Bốn đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Anh Sơn, Nguyễn Minh Chiến, Khúc Ngọc Đoàn, Dương Đăng Nam Trường.
Còn một đối tượng là Nguyễn Văn Điển đang lẩn trốn, lực lượng công an đang tiếp tục truy bắt.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận Sơn là chủ mưu tập hợp 5 đối tượng lên kế hoạch cướp tài sản.
Sơn lên mạng tìm người đề nghị đổi tiền.
Sau khi liên hệ được với một nạn nhân trú tại quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội, Sơn hẹn nạn nhân cầm đổi số tiền là 8 tỷ.
Đến 14 h ngày 26 tháng 12 năm 2023, Sơn cùng với đồng bọn đi đến điểm hẹn là quán cà phê Đức Trung ở khu đô thị Eco Park.
Tại đây, Sơn chuẩn bị 4 khẩu súng, 3 con dao, các đối tượng khác ở ngoài cảnh giới, tất cả đều có hung khí.
Đến 15 giờ 50 phút, nạn nhân cầm theo túi tiền đến điểm hẹn thì nhóm này dùng súng bắn chỉ thiên và khống chế nạn nhân để cướp túi tiền.
Sau khi bị chống trả, nhóm này đã bắn bị thương một người trong nhóm của nạn nhân.
Sau khi cướp được tiền, cả nhóm bỏ chạy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố Sơn và đồng bọn về các tội giết người, cướp tài sản, tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, đồng thời ra quyết định truy nã đối với Nguyễn Văn Điển.